Liên quan đến việc giảm giá điện, tiền điện đợt 2, Bộ Công Thương đã có văn bản gửi Sở Công Thương các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam hướng dẫn triển khai thực hiện việc giảm giá bán điện, giảm tiền điện.
Tổng số thời gian hỗ trợ giảm giá điện và giảm tiền điện cho các nhóm đối tượng khách hàng là 3 tháng.
Tương ứng các kỳ hóa đơn tháng 10, tháng 11, tháng 12 năm 2020.
Cụ thể sẽ giảm 10% giá bán lẻ điện cho khách hàng sử dụng điện sinh hoạt từ bậc 1 đến bậc 4.
Khách hàng là các cơ sở lưu trú du lịch và khách hàng có kho chứa hàng hóa trong quá trình lưu thông.
Sẽ giảm giá điện từ mức giá bán lẻ điện áp dụng cho kinh doanh bằng mức giá bán lẻ điện.
Giảm 100% tiền điện cho các cơ sở được dùng để cách ly, khám bệnh tập trung bệnh nhân nghi nhiễm đã nhiễm COVID-19.
Giảm 20% tiền điện cho các cơ sở y tế được dùng để khám, xét nghiệm, điều trị bệnh nhân nghi nhiễm đã nhiễm COVID-19.
Riêng các cơ sở phục vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19, thu phí cách ly y tế tập trung sẽ không thực hiện hỗ trợ giảm tiền điện.